Liên quan đến thông tin về vụ nổ lớn tại công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Mỹ Hưng, tỉnh Bình Dương vào ngày 29 tháng 6.
Cơ quan chức năng đã xác định đây là vụ tai nạn lao động xảy ra tại hầm chứa nước thải của công ty.
Vụ nổ đã làm một nạn nhân tử vong là ông Châu Văn Đém, sinh năm 1961, ngụ tại tỉnh An Giang.
Ngoài ra có hai người bị thương hiện đang được cấp cứu ở bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Tất cả đều thuộc nhóm thợ đang sửa chữa hệ thống xử lý nước thải.
Nguyên nhân vụ việc được xác định là do vụ nổ hồ chứa nước thải.
Khiến cho toàn bộ nhà xưởng ở khu vực chứa nguyên liệu bị đổ sập hoàn toàn.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của sự việc.